Thưa quý vị, thời gian qua, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe người dân có bước phát triển quan trọng.
Điều này đặt nền móng xây dựng nền y tế thông minh, mà ở đó một trong những yếu tố chính là xây dựng bệnh viện thông minh với những viên gạch đầu tiên là bệnh án điện tử.
Việc triển khai bệnh án điện tử là bước đột phá quan trọng để chuyển đổi số của ngành y tế, chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, góp phần hiện đại hóa ngành y tế.
Nhưng với thực trạng cơ sở vật chất ngành y tế hiện nay, việc thực hiện chủ trương sẽ có những khó khăn gì và cần có định hướng ra sao?
Để rõ hơn về những vấn đề xung quanh việc triển khai xây dựng hồ sơ bệnh án điện tử tại 100% cơ sở y tế vào năm 2025.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phần bình luận của biên tập viên Thúy Quỳnh và ông Trần Quý Tường, Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế ngay sau.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
và lời đầu tiên thì cũng xin được chân thành cảm ơn ông trần quý tường
Trần Quý Tường đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Ngay bây giờ xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Bệnh án điện tử có cơ sở pháp lý và chức năng tương đương bệnh án giấy quy định tại Luật khám bệnh chữa bệnh.
Khi bệnh án điện tử được triển khai sẽ từng bước quản lý được sự tuân thủ các quy định, quy trình và phác đồ điều trị.
Điều này không chỉ mang lại thuận lợi cho người dân.
Các bác sĩ dù ở bất cứ cơ sở y tế nào đều có thể theo dõi được quá trình điều trị của người bệnh để có thể có những phương pháp chữa bệnh phù hợp nhất.
Bộ Y tế đã xây dựng thông tư 46 quy định về hồ sơ bệnh án điện tử.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 và sẽ được triển khai đến tất cả các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thuộc Bộ Y tế.
Tuy nhiên, với điều kiện cơ sở vật chất của ngành y tế hiện nay, bên cạnh đó, chất lượng y tế chưa đồng đều cũng đang đặt ra nhiều thách thức trong lộ trình triển khai bao phủ bệnh án điện tử.
Thưa ông Trần Quý Tường, ông có thể nói cụ thể hơn những lợi ích mà bệnh án điện tử mang lại cho việc quản lý chăm sóc cũng như là điều trị người bệnh?
Đối với người bệnh thì khi mà đã có hồ sơ bệnh án điện tử thì họ không có phải lưu trữ các giấy tờ mỗi khi đi khám bệnh, chữa bệnh.
Người dân có thể lưu trữ cái thông tin sức khỏe của mình suốt đời.
Qua đó, người dân có thể chủ động phòng bệnh của mình.
Đối với nhân viên y tế và thầy thuốc thì khi chúng ta có hồ sơ sức khỏe điện tử thì chúng ta lưu trữ được tất cả cái hồ sơ, các cái thông tin bệnh sử, tiền sử của người bệnh.
Cho nên giúp họ nhanh chóng có những cái nhận định, có cái chẩn đoán và điều trị nó phù hợp với từng cá thể hơn.
Và đồng thời mà cũng giúp cho các cái thầy thuốc mà khi.
Trao đổi, khi mà truyền tải những cái dữ liệu của người bệnh giữa các khoa phòng, giữa các cơ sở khám bệnh nó thuận lợi hơn.
Đối với cơ sở y tế thì chúng ta triển khai bệnh án điện tử thì cái lợi ích đầu tiên đó là chúng ta không phải làm bệnh án giấy.
Bệnh viện có một cái hồ sơ bệnh án điện tử như vậy thì cũng có thể là giúp trao đổi các cái thông tin giữa các bệnh viện với nhau được rất thuận lợi, dễ dàng.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước thì giúp họ có cái dữ liệu về sức khỏe của người dân đầy đủ, chính xác.
Và từ đó là họ xây dựng những cái chính sách, những cái kế hoạch nó dựa trên bằng chứng khoa học, nó cụ thể, nó sát thực tế hơn.
Còn đối với cơ quan bảo hiểm y tế thì nó cũng hạn chế những cái việc lạm dụng những cái xét nghiệm nếu có.
Vậy cũng xin được hỏi ông là kết quả thực hiện thí điểm tại các cơ sở y tế trong thời gian qua thì như thế nào?
Bộ Y tế cũng đã có một cái dự án triển khai thí điểm ở các bệnh viện.
Bước đầu cũng định hình được một cái mô hình triển khai bệnh án điện tử ở các bệnh viện này.
Đồng thời giúp các cái bệnh viện này nâng cấp hệ thống ứng dụng công nghệ thông tin, giúp họ quản lý bệnh viện nó tốt hơn.
Và dựa trên cái kết quả này thì chúng tôi cũng đã hoàn thiện cái hành lang pháp lý về triển khai bệnh án điện tử.
Rồi chúng tôi ban hành cái thông tư 46 về quy định về bệnh án điện tử.
Cũng là một cái bước đột phá của ngành y tế, góp phần xây dựng cái chuyển đổi số của chính phủ.
Vâng, và chúng tôi được biết được rằng là Bộ Y tế thì đặt mục tiêu là đến năm 2030, 100% cơ sở y tế sẽ áp dụng bệnh án điện tử.
Vậy thì việc này.
Sẽ được triển khai theo lộ trình như thế nào?
Từ 2019 đến năm 2023 thì tất cả các bệnh viện hạng 1 trở lên phải triển khai bệnh án điện tử.
Và các bệnh viện khác nếu muốn triển khai thì chúng tôi cũng khuyến khích.
Giai đoạn từ 2024 đến 2028 thì tất cả các bệnh viện khác phải đồng loạt triển khai cái bệnh án điện tử.
Và chúng tôi cũng cho độ trễ 2 năm, chậm nhất là đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
30 là phải triển khai.
Chắc chắn là trong quá trình triển khai thì chúng ta cũng sẽ gặp phải những cái khó khăn.
Vậy thì theo ông, những khó khăn mà chúng ta sẽ phải đối mặt là gì?
Cái khó khăn lớn nhất hiện nay đó là cái cơ chế tài chính.
Hiện nay chúng ta chưa có cái giá thành về công nghệ thông tin trong cái giá viện phí.
Cho nên chưa có nguồn lực đủ lớn để chúng ta triển khai mạnh mẽ cái ứng dụng công nghệ thông tin y tế nói chung cũng như triển khai bệnh án điện tử nói riêng.
Khó khăn thứ hai đó là hiện nay thì cái tâm lý ỷ.
Lại trông chờ của các cái đồng chí giám đốc bệnh viện vẫn có.
Đâu đó thì cứ vẫn ỷ lại cấp trên xin dự án rồi xin chủ trương đầu tư.
Mà chưa chủ động bố trí nguồn lực của bệnh viện để đầu tư cho công nghệ thông tin y tế cũng như là triển khai bệnh án điện tử.
Khó khăn thứ ba là về tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là hiện nay chúng ta, Bộ Y tế cũng đã cố gắng ban hành nhưng mà nó cũng chưa đầy đủ.
Cái thứ tư mà tôi cho là cũng là một cái khó khăn lớn.
Đó là khi triển khai.
Bệnh án điện tử thì nó thay đổi một cái nền nếp, một cái tác phong làm việc từ làm giấy sang làm điện tử, sang làm máy tính.
Thì rõ ràng phải đòi hỏi cái sự vào cuộc đồng bộ của toàn ngành.
Thì chúng ta cũng phải có một sự quyết tâm chỉ đạo rất là lớn.
Nhìn rõ ra những khó khăn rồi thì biện pháp để chúng ta xử lý những khó khăn này sẽ là như thế nào?
Vâng, đúng như vậy.
Thì chúng tôi cũng đã nhìn rõ khó khăn và chúng tôi cũng đã từng bước tháo gỡ khó khăn đó.
Ví dụ như là đối với các bệnh viện thì chúng tôi cũng yêu cầu các đồng chí giám đốc là.
Chủ động hơn nữa trong việc triển khai bệnh án điện tử.
Thì chúng tôi cũng đang tiếp tục hoàn thiện các hành lang pháp lý, xây dựng các cái cơ chế tài chính.
Các cái giá viện phí trong đó có bao gồm công nghệ thông tin.
Rồi chúng tôi cũng ban hành các cái tiêu chuẩn, đặc biệt là các cái tiêu chuẩn về kết nối liên thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đang nghiên cứu làm sao phải có những chính sách khuyến khích.
Rồi có những cái chế tài, đặc biệt là chế tài về thi đua khen thưởng.
Chúng tôi đang nghiên cứu để báo cáo Bộ trưởng.
Vâng, xin cảm ơn Đại.
Thưa quý vị, y tế thông minh được xây dựng với ba trụ cột là bệnh viện thông minh trong khám chữa bệnh.
Chăm sóc sức khỏe dự phòng thông minh và quản trị hệ thống thông minh.
Việc triển khai hệ thống bệnh án điện tử sẽ hiện đại hóa các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc.
Cũng như nâng cao sức khỏe nhân dân và giúp người dân dễ dàng tiếp cận.
Sử dụng các dịch vụ y tế có hiệu quả cao nhất ở mọi lúc, mọi nơi.